Kết quả nghiên cứu chuyên sâu Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 công bố.
Thì tỷ số giới tính khi sinh năm 2019 là 111,5 bé trai trên 100 bé gái.
Đây là tỷ lệ mất cân bằng giới tính khi sinh ở mức rất cao.
Đã có khoảng 45.900 trẻ em gái bị thiếu hụt vào năm 2000.
Nếu tỷ số giới tính khi sinh vẫn giữ nguyên như hiện nay.
Số nam giới từ 15 đến 49 tuổi sẽ dư thừa năm 2034 là 1,5 triệu người. Năm.
năm mươi chín là 2,5 triệu người.
Những cặp vợ chồng đã có hai con nhưng chưa có con trai.
Khả năng sinh thêm con cao gấp đôi so với những cặp vợ chồng đã có ít nhất một con trai.
Việc sinh thêm con để có con trai đặc biệt rõ rệt ở nhóm dân số có trình độ học vấn cao và mức sống tốt hơn.